Của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đã bắt quả tang nhiều đối.
Tượng đang tổ chức ghi số đề, đồng thời thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp các đối tượng Nguyễn Thị Lan, Thân Đức Việt, Nguyễn Thị Xí, Trình Thị Thiên và Ngô Thị Châu. Số tiền ghi đề do nhóm này thực hiện lên đến hơn 1 tỷ đồng chỉ trong vòng chưa đầy một tháng. Tang vật thu giữ được gồm 10 điện thoại di động, 30 tờ tịch đề và nhiều tài liệu có liên quan.
Theo kết quả điều tra, các đối tượng đã tổ chức ghi bán số đề từ đầu tháng 7 năm 2019 đến nay.
Thông thường, việc ghi số đề được thực hiện vào khoảng 16 giờ hàng ngày.
Các đối tượng trực tiếp ghi tịch đề bán hoặc nhận qua tin nhắn điện thoại.
Đồng thời tiếp nhận tịch đề từ các đại lý chân rết chuyển lên.
Sau đó số tiền ghi đề sẽ được tổng hợp chuyển cho nhà cái.
Các đối tượng hưởng từ 6 đến 8% hoa hồng và giữ lại một phần để chung chi cho các đối tượng.
Trúng đề. Số tiền giao dịch ước tính lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Riêng tổng số tiền cá cược số đề trong ngày 23 tháng 7 là hơn 100 triệu đồng.
Một đường dây vận chuyển ma túy đá từ Điện Biên về Hà Nội tiêu thụ vừa bị công an.
Quận Long Biên, Hà Nội phát hiện bắt giữ.
Ba đối tượng đã bị bắt giữ cùng với tang vật là 5 kg ma túy đá và một số loại ma túy tổng hợp khác.
Tiến hành kiểm tra hành chính một taxi có biểu hiện nghi vấn tại địa bàn phường Phú La.
Quận Hà Đông.
Tổ công tác đội điều tra tội phạm về ma túy công an quận Long Biên phát hiện trong cốp sau của xe.
Có một túi ni lông màu đen chứa 5 khối hình vuông, bên trong là chất tinh thể màu trắng.
Tài xế taxi khai nhận số tang vật này là của Nhâm Thế Hòa.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Nhâm Thế Hòa, tổ công tác đã bắt được ba đối tượng là.
Nhâm Thế Hòa, Lò Văn Cương, Nguyễn Thị Thanh Hà và phát hiện thêm 98 viên nén in hình chữ WI.
Một túi ni lông chứa methamphetamine có trọng lượng là 11,6 gram cùng nhiều vật chứng khác.
Các đối tượng khai nhận khoảng tháng 5 năm 2019, Hòa nhờ Cương tìm mua ma túy đá để Hòa đưa về Hà Nội.
Bán lại kiếm lời. Hòa đã rủ thêm Hà cùng tham gia, sau đó Cương liên lạc với một người quốc tịch Lào.
Và thông báo có 5 kg ma túy đá có giá là 200 triệu đồng một kg.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai hôm nay đã bắt nhóm.
Đối tượng buôn bán ma túy do Đào Ngọc Tình, 26 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai cầm đầu để điều tra về hành vi mua bán.
Chất ma túy trái phép và tàng trữ súng trái phép.
Tại số nhà 4B2 tổ 4 khu phố 4 phường Thống Nhất, lực lượng công an bắt quả tang Đào Ngọc Tình.
Và Trần Xuân Thịnh, chú thành phố Biên Hòa đang giao một gói ma túy cho con nghiện. Khám xét nơi ở của Tình.
Lực lượng công an thu giữ một súng ngắn dạng rulo cùng 77 viên đạn thể thao, 73 triệu đồng.
Gói ma túy tổng hợp.
Tại nhà số 244 tổ 6 khu phố 2 phường An Hòa, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Kim Tuấn.
Tàng trữ trái phép một gói ma túy tổng hợp, một cân điện tử, một điện thoại di động và hơn 12 triệu đồng.
Riêng tại nhà trọ thuộc tổ 5 khu phố 2 phường Bình Đa, lực lượng công an phát hiện Nguyễn Thị Diễm.
Chú tỉnh Đồng Nai là chị họ của Tình, thu giữ nhiều dụng cụ sử dụng ma túy.
Sáng nay tiếp tục diễn ra phiên tòa xét xử 17 bị cáo vụ án đền bù xây dựng nhà máy thủy điện Sơn La.
Tại phiên tòa, sau khi đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La có ý kiến đối đáp lại ý kiến của các bị cáo.
Và các luật sư trong phần đối đáp lần hai, các bị cáo, luật sư đều không nhất trí với ý kiến đối đáp của kiểm sát viên.
Đồng loạt đề nghị kiểm sát viên đối đáp trực tiếp.
Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát tỉnh Sơn La đưa ra ý kiến không tiếp tục.
Luận lại với ý kiến của các bị cáo, luật sư, mặc dù hội đồng xét xử đã yêu cầu hai lần.
Kết thúc tranh tụng, được nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử vào nghị án.
Các bị cáo đều cho rằng bản thân các bị cáo đã thực hiện đúng theo quy định của pháp luật.
Đề nghị hội đồng xét xử xem xét đưa ra phán quyết công bằng trước pháp luật.
Tuyên các bị cáo vô tội và trả tự do cho các bị cáo.
Trong vụ án này có 13 bị cáo bị truy tố về tội.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và 4 bị cáo bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Chiều mai 30 tháng 7, hội đồng xét xử sẽ chính thức tuyên án.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Huế cho biết.
Đơn vị vừa phát hiện bắt giữ xe ô tô khách do tài xế Trần Văn Nam.
Sinh năm 1978, chú thành phố Huế điều khiển, chạy tuyến Hà Nội, thành phố Huế.
Chở số lượng lớn hàng hóa không có hóa đơn chứng tử.
Qua kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện có 6 bao đường kính.
Có tổng trọng lượng là 300 kg và 100 cây thuốc lá Z được cất giấu trong thùng cắt tông.
Để trên khoang hành khách và dưới gầm xe.
Toàn bộ số hàng hóa này đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tài xế khai nhận số hàng hóa này được một người thuê chở từ bến xe Đông Hà.
Tỉnh Quảng Trị vào Huế, giao cho một người phụ nữ ở phường An Hòa, thành phố Huế để nhận tiền cước.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc.
Bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.